Vào lúc 2 giờ sáng nay, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã tiến hành đột kích bất ngờ vào ổ bạc.
Tại thôn 76 xã Hà Bầu, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, bắt giữ hơn 130 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang chơi bạc dưới hình thức sóc đĩa cùng số tiền lớn chưa được xác định.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng thu giữ hơn 60 xe ô tô các loại của các đối tượng tham gia.
Đến từ Gia Lai, Đắk Lắc và Bình Định.
Hiện trường của vụ việc tại một vườn điều của người dân ở chân núi, cách tỉnh lộ 670B gần 2 km.
Theo một lối đường mòn hẹp chỉ đủ cho một làn xe ô tô đi.
Các đối tượng đã che bạt ở khu vực rộng khoảng 100 m hai để tổ chức đánh bạc.
Sới bạc trên do đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1984, tên thường gọi là Hùng Sida tổ chức.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang điều tra làm rõ vụ đánh bạc trên.